Thưa quý vị, hôm nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo của bị cáo Vũ Huy Hoàng, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Và ba bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Bộ Công Thương.
Tổng công ty cổ phần bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco và thành phố Hồ Chí Minh.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 2.700 tỷ đồng.
Bốn bị cáo kháng cáo trong vụ án này gồm Vũ Huy Hoàng, cựu Bộ trưởng Công Thương.
Phan Trí Dũng, cựu Bộ trưởng Vụ Công nghiệp nhẹ, Bộ Công Thương.
Lâm Nguyên Khôi, cựu phó giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm.
Lê Quang Minh, cựu trưởng phòng phát triển hạ tầng Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm.
Vào ngày 27 tháng 12, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Tuy nhiên, chỉ có hai bị cáo Phan Chí Dũng và Lâm Nguyên Khôi có mặt tại phiên tòa.
Bị cáo Vũ Huy Hoàng và Lê Quang Minh vắng mặt với lý do phải cách ly y tế.
Đại diện Tổng công ty cổ phần bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco.
Và một số luật sư bào chữa cũng vắng mặt.
Do vậy, tòa phúc thẩm đã quyết định hoãn phiên tòa.